Thưa quý vị, nhiều vụ thảm án xảy ra trong thời gian gần đây khiến cho dư luận xã hội không khỏi bất an lo sợ.
Và vào sáng ngày hôm nay tại số nhà 197 tổ 30, phường Mường Thanh, thành phố Điện Biên.
Thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên lại xảy ra một vụ thảm án khiến ba người tử vong.
Tiếp tục gây hoang mang trong dư luận quần chúng nhân dân.
Hai nạn nhân được xác định ban đầu là Nguyễn Tuấn Vụ sinh năm một nghìn chín trăm.
Và vợ là Nguyễn Thị Lý sinh năm 1969, cùng chú tại căn nhà trên.
Vào thời điểm trên, khi anh Vụ và chị Lý đang ở nhà.
Thì bị đối tượng Phạm Đức Sỏi sinh năm 1964, tạm trú tại số nhà 75, tổ 18, phường Tân Thanh, thành phố Điện Biên Phủ.
Là đối tượng không nghề nghiệp và nghiện ma túy đến gõ cửa.
Sau đó chị Nguyễn Thị Lý ra mở cửa thì đối tượng sử dụng súng quân dụng sát hại.
Qua điều tra ban đầu tại hiện trường và trích xuất camera của gia đình.
Sau khi bắn chết anh Nguyễn Tuấn Vụ và chị Nguyễn Thị Lý.
Đối tượng đã tiếp tục dùng súng quân dụng để tự sát.
Và đã được lực lượng công an đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Điện Biên nhưng sau đó đã tử vong.
Ngay sau khi phát hiện vụ việc, các lực lượng chức năng đã tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Thông tin về vụ án sẽ được chúng tôi cập nhật trong thời gian sớm nhất.